Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an huyện Lộc Ninh điều tra làm rõ vụ đuối nước thương tâm xảy ra trên sông Bé khiến ba người tử vong.
Nạn nhân gồm Nguyễn Minh Đức 27 tuổi, Lâm Khang 10 tuổi cùng trú tại xã Lộc Quang, huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước.
Và Ngô Triệu Vi, 20 tuổi, trú tại huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu, chiều tối ngày 29 tháng 4, Đức, Vi và cháu Khang cùng hai người khác rủ nhau chèo thuyền ra sông Bé để đi bắt ốc.
Khi trèo ra được khoảng hơn 50 mét thì bất ngờ thuyền bị lật khiến mọi người cùng rơi xuống nước.
Hai người đi cùng nhóm Đức, Vi và Khanh, Khang đã nhanh trí bơi vào bờ, còn cả ba bị chìm xuống nước mất tích.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Phước đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Triển khai phương án tìm kiếm nạn nhân. Hiện thi thể ba nạn nhân đã được tìm thấy và bàn giao cho gia đình mai táng.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông tại ngã tư giao nhau giữa đường Hồ Chí Minh và quốc lộ 25.
Địa phận thị trấn Chư Sê, huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai, khiến một người tử vong, 17 người bị thương.
Đại diện Ban An toàn Giao thông tỉnh Gia Lai cho biết đã có báo cáo nhanh kết quả xác minh ban đầu.
Kết quả xác minh kiểm tra ban đầu xác định tài xế âm tính với nồng độ cồn và đang tiếp tục kiểm tra ma túy.
Hai phương tiện đều còn hạn đăng kiểm.
Thiết bị giám sát hành trình của xe ô tô khách mang biển kiểm soát 51B29489 ghi nhận tốc độ xe trước lúc xảy ra tai nạn là 86 km một giờ.
Ngay sau khi có thông tin vụ tai nạn, lực lượng chức năng tỉnh Gia Lai đã có mặt để tổ chức cứu nạn.
Khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân để xử lý theo quy định.
Trước mắt, Ban An toàn giao thông tỉnh Gia Lai đã đến bệnh viện thăm hỏi, động viên và hỗ trợ 1 triệu đồng một nạn nhân bị thương.
Trong số 9 nạn nhân được chuyển đến cấp cứu tại bệnh viện.
Có hai nạn nhân bị thương rất nặng, đa chấn thương, chấn thương sọ não.
Hiện cả hai nạn nhân đã được đưa đến phòng chăm sóc đặc biệt để chuẩn bị cho các bước điều trị tiếp theo.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Giang vừa ra quyết định khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam phục vụ điều tra.
Đối với hai đối tượng có hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Trước đó vào ngày 25 tháng 4, lực lượng công an đã phát hiện hai đối tượng là Thò Mí Xính.
Sinh năm 1994.
Vư Nỏ Bó sinh năm 1995, cùng chú tại xã Ma Lé, huyện Đồng Văn.
Có hoạt động tổ chức đưa bốn người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Tại khu vực thôn Nhù Sang, xã Lũng Táo, huyện Đồng Văn.
Các đối tượng khai nhận đã đón 4 người Trung Quốc vượt biên sang.
Sau đó đưa ra thị trấn Đồng Văn và di chuyển bằng xe khách về thành phố Hà Giang.
Để đi vào các tỉnh phía Nam với mục đích xuất cảnh đi nước thứ ba.
Khi đến thành phố Hà Giang thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Hồ sơ vụ án và đối tượng đã được bàn giao cho cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh.
Tiếp tục điều tra làm rõ.
Phòng quản lý xuất nhập cảnh Công an tp Hồ Chí Minh cũng vừa tổ chức trục xuất.
Các đối tượng người Malaysia về nước.
Đây là các đối tượng nằm trong đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Do một người Malaysia cầm đầu.
Quá trình điều tra khám phá vụ án, ASEAN Pol đã trao đổi thông tin.
Đề nghị Công an Việt Nam, Công an tp Hồ Chí Minh hỗ trợ truy bắt.
Chín đối tượng có độ tuổi từ 25 đến 38 đều có quốc tịch Malaysia.
Các đối tượng này thì nhập cảnh vào Việt Nam với nhiều mục đích như là đi du lịch.
Thăm thân hoặc đi tìm hiểu làm ăn ký kết hợp đồng.
Nhưng sau đó thì sẽ có một đối tượng khác đưa về tập trung ăn ở và làm việc.
Tại một căn biệt thự thuê trên địa bàn phường Bình Trưng Tây, thành phố Thủ Đức.
Công việc của các đối tượng này là gọi điện thoại theo những kịch bản đã có sẵn.
Nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản công dân Malaysia và các nước khác.
Với mức lương gần 20 triệu đồng một tháng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an tp Hồ Chí Minh đã xác định nhóm đối tượng trên.
Và tiến hành kiểm tra bắt giữ cùng tăng vật.
Các đối tượng đã bị công an tp Hồ Chí Minh xử phạt và trục xuất về Malaysia.
Đối tượng Hà Thị Bích Thùy, 25 tuổi, trú tại phường 4 thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk ra quyết định tạm giữ hình sự.
Để điều tra về hành vi môi giới mại dâm.
Khoảng 21 h 50 phút ngày 25 tháng 4, lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã tiến hành kiểm tra khách sạn Metro Ban Mê ở phường Tân An.
Và phát hiện trong hai phòng của khách sạn này có hai cô gái đang bán dâm cho khách.
Đấu tranh nhanh, hai gái bán dâm khai nhận tối cùng ngày thì được Hà Thị Bích Thùy.
Gọi điện đi ăn nhậu và bán dâm cho khách.
Ngay sau đó, lực lượng công an đã đưa Thùy về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan điều tra, Thùy thừa nhận hành vi môi giới bán dâm.
Để được hưởng hoa hồng 1 triệu đồng một người bán dâm.
Được biết, Thùy làm nghề spa và cầm đầu đường dây điều gái bán dâm chuyên nghiệp.
Với thủ đoạn tinh vi để hưởng hoa hồng.
Chỉ mất từ 5 đến 10 giây thì các đối tượng trộm cắp có thể vô hiệu hóa.
Các loại khóa bảo vệ xe máy.
Nguy hiểm hơn, nạn trộm cắp xe máy giờ đây thì không chỉ đơn lẻ.
Mà còn cấu kết thành băng nhóm, lập thành đường dây khép kín.
Từ trộm cắp đến làm giả giấy tờ.
Và mang qua thị trường nước ngoài tiêu thụ, gây khó khăn cho lực lượng chức năng.
Trong công tác đấu tranh.
Thế nhưng mà nhiều người thì vẫn còn chủ quan, sơ hở với chính tài sản của mình.
Sau đây sẽ là ghi nhận tại địa bàn quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội. Ở đây chúng tôi thì cũng cho khách hàng để xe trước quán cà phê này. Bởi nhưng mà tại vì ở đây không có bảo vệ nên là mỗi khi khách vào uống thì chúng tôi cũng lưu ý khách hàng là phải khóa cổ cũng như khóa càng xe của mình để tránh những cái trường hợp mất cắp tài sản của mình. Nhắc nhở, cảnh báo là như vậy. Thế nhưng vì tâm lý chủ quan, nhiều chủ xe máy vẫn hồn nhiên để xe mà không có biện pháp.
Và chỉ cần những sơ hở như vậy đã tạo điều kiện cho các đối tượng trộm cắp thực hiện hành vi phạm tội.
Mới đây, qua công tác tuần tra kiểm soát, Công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Đã bắt giữ đối tượng Phùng Văn Thi sinh năm.
Năm 1993 và Đinh Tiến Trung sinh năm hai.
2008 khi đang có hành vi trộm cắp xe máy trên địa bàn.
Thu giữ một dao gấp, kim thủy lực các loại và vam phá khóa xe.
Tiêu xài nên đi nảy sinh ý định đi trộm cắp xe để lấy tiền tiêu xài.
Trình thì ông ấy rủ anh Hưng đi lấy xe, lấy được một con.
Sau quay về rủ anh Trung đi cùng.
Đi cùng đi trong lúc đi lên trên chỗ chung cư trên Cồn Mỹ này thì gặp các anh được công an giữ lại.
Mở rộng điều tra, cơ quan chức năng xác định từ giữa tháng 5 năm 2023 đến nay.
Các đối tượng đã trộm cắp 10 xe máy rồi vận chuyển lên Sơn La.
Bán cho Nguyễn Văn Trọng và Nguyễn Văn Nghị để bán sang Lào.
Đây chỉ là một trong nhiều vụ trộm cắp xe máy rồi tuôn ra nước ngoài thời gian gần đây.
Theo công an các địa phương, đa số các vụ trộm cắp xe máy do các băng nhóm gây ra.
Đều có sự cấu kết giữa các đối tượng trong và ngoài địa phương, thậm chí cả người nước ngoài tham gia.
Thủ đoạn của tội phạm thì nó đi tuần nên nó theo sát, nó thấy sơ hở, nó tiếp cận là nó thực hiện được luôn.
Đấy thì cũng rất mong là khi lực lượng công an để có những cái tuyên truyền.
Thì rất mong những người dân hãy nâng cao tinh thần cảnh giác, tự bảo vệ cái tài sản của cá nhân mình trước.
Và đưa những cái tài sản của mình vào những nơi mà được gửi hoặc là đến chung cư thì xuống hầm gửi.
Đấy thì họ sẽ có những cái kiểm soát của bảo vệ.
Chứ cũng đừng phó mặc với cái.
Tài sản của mình dù chỉ là ít thời gian.
Có thể thấy, bên cạnh sự nỗ lực của lực lượng chức năng để tránh trở thành nạn nhân của tội phạm trộm cắp.
Người dân cần nêu cao ý thức cảnh giác trong việc tự bảo quản tài sản của chính mình.
Ngoài ra, sự quan tâm hỗ trợ lẫn nhau trong cộng đồng dân cư cũng rất quan trọng đối với việc phòng chống tội phạm.
Ngay sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Hộ khẩu thường trú tại bản Khằm, xã Hồi Xuân, huyện Quan Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Còn về tội mua bán trái phép chất ma túy, Công an huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã số 02 ngày 30 tháng 9 năm 2000.
Đối với đối tượng Nguyễn Thiên Dự, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Xuân Hưng, xã Xuân Khang, huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Đinh Thị Loan, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại thôn 7, xã Vân Sơn, huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Phải nhận quyết định truy nã số 1856 ngày 21 tháng 12 năm 2020 của Công an huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa cũng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Số máy đường dây nóng của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên. Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.

Nhắc nhở người dân chấp hành các quy định khi tham gia giao thông.
Kiểm tra những đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Kịp thời chấn áp các loại tội phạm có hành vi vi phạm pháp luật.
Đó là nhiệm vụ của các tổ công tác 979 công an tỉnh Khánh Hòa trong những ca tuần tra đêm.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5, những ca tuần tra như thế này.
Luôn được các tổ công tác 979 duy trì thường xuyên, tập trung vào các tuyến địa bàn du lịch trọng điểm của thành phố.
Lượng 979 của Công an tỉnh Khánh Hòa.
Nhiệm vụ là tuần tra vũ trang kiểm soát dọc các tuyến đường trên địa bàn.
Kiểm tra, kiểm soát những hành vi vi phạm pháp luật.
Đặc biệt là tập trung vào các nhóm đối tượng thanh thiếu niên tụ tập quấy rối.
Điều khiển phương tiện giao thông như là xe máy, xe ô tô.
Lạng lách đánh võng, sử dụng rượu bia và chở vượt quá số người quy định và có những cái hành vi như.
Chống đối, thách thức với lực lượng chức năng.
Dự kiến trong 5 ngày nghỉ lễ với rất nhiều hoạt động lễ hội, sự kiện văn hóa du lịch.
Tỉnh Khánh Hòa sẽ ước đón khoảng gần 1 triệu lượt khách du lịch trong và ngoài nước đến tham quan.
Sự gia tăng khách du lịch đột biến khiến tình hình an ninh trật tự tiềm ẩn nhiều phức tạp.
Dự báo trước được tình hình, lực lượng công an tỉnh Khánh Hòa đã triển khai nhiều kế hoạch.
Tăng cường kiểm tra, hướng dẫn các cơ sở lưu trú thực hiện nghiêm túc việc khai báo tạm trú.
Bên cạnh đó, các lực lượng cũng tích cực bám sát địa bàn, quản lý chặt đối tượng.
Tập trung triển khai các biện pháp nghiệp vụ, đấu tranh mạnh với hoạt động của các loại tội phạm.
Tại các khu vực, địa điểm tổ chức các lễ hội, sự kiện.
Lực lượng công an cũng bố trí quân số để phòng ngừa, đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm.
Nhất là tội phạm trộm cắp, cướp giật tài sản.
Ban lãnh đạo công an thành phố đã chỉ đạo các đội nghiệp vụ.
Công an các phường, xã trọng điểm về du lịch tăng cường công tác nắm tình hình.
Tổ chức các kế hoạch tấn công, trấn áp tội phạm có liên quan.
Đặc biệt là tội phạm móc túi, cướp giật.
Chỉ đạo các lực lượng chức năng, đặc biệt là lực lượng quản lý hành chính.
Tăng cường rà soát, chấn chỉnh, nhắc nhở các cơ sở kinh doanh.
Đảm bảo các điều kiện kinh doanh lưu trú, khai báo tạm trú, tạm vắng.
Cũng như việc đảm bảo giá niêm yết nhằm đảm bảo cho người dân và du khách.
Ghé thăm địa bàn Nha Trang du lịch có một kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4, 1 tháng 5 an toàn, vui vẻ.
Tôi là một du khách của Hà Nội cũng như là đến đây được nhiều lần.
Tôi cũng sẽ là cho con cái đến nhiều lần nữa.

Dù bất kể ngày hay đêm, những nỗ lực không ngừng nghỉ của lực lượng công an nói chung.
Trong đó có Công an tỉnh Khánh Hòa đã và đang góp phần cho một kỳ nghỉ lễ vui tươi, trọn vẹn và bình yên.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lâm Đồng cho biết.
Trạm cảnh sát giao thông Madaway vừa đón bắt một đối tượng trộm xe đang trên đường tẩu thoát về hướng tỉnh Đồng Nai.
Vào chiều ngày 28 tháng 4, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lâm Đồng nhận được thông tin trao đổi nghiệp vụ.
Về một vụ trộm cắp xe máy xảy ra trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Nghi phạm đang trên xe ô tô khách bỏ trốn đi qua địa bàn huyện Đạ Huoai.
Đến khoảng 17 h 30 chiều cùng ngày, lực lượng công an đã tiếp cận khống chế Lê Chip.
Tên gọi khác là Lê Trip, 30 tuổi, quốc tịch Campuchia.
Khi đối tượng này đi qua đoạn thị trấn Mạn Ri, huyện Đạ Hoai.
Hiện phòng cảnh sát giao thông đã bàn giao đối tượng cho công an cơ sở.
Để tiếp tục bàn giao cho công an thành phố Đà Lạt điều tra xử lý.
Thưa quý vị, chỉ mất từ 5 đến 10 giây là các đối tượng trộm cắp.
Có thể vô hiệu hóa các loại khóa bảo vệ xe máy.
Nguy hiểm hơn, nạn trộm cắp xe máy giờ đây không chỉ đơn lẻ.
Mà còn kết thành băng nhóm, lập đường dây khép kín.
Từ trộm cắp cho đến làm giả giấy tờ và tiêu thụ.
Đặc biệt là mang qua thị trường nước ngoài.
Gây khó khăn cho lực lượng chức năng trong công tác điều tra.
Thế nhưng nhiều người vẫn còn chủ quan sơ hở với chính tài sản của mình.
Ghi nhận tại địa bàn quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Ở đây chúng tôi thì cũng cho khách hàng để xe trước quán cà phê này.
Nhưng mà tại vì ở đây không có bảo vệ.
Mỗi khi khách vào uống thì chúng tôi cũng lưu ý khách hàng là.
Phải khóa cổ cũng như khóa càng xe của mình.
Để tránh những trường hợp mất cắp tài sản của mình.
Nhắc nhở, cảnh báo là như vậy.
Thế nhưng vì tâm lý chủ quan.
Nhiều chủ xe máy vẫn hồn nhiên.

Xe mà không có biện pháp bảo vệ như thế này.
Và chỉ cần những sơ hở như vậy.
Đã tạo điều kiện cho các đối tượng trộm cắp.
Thực hiện hành vi phạm tội.
Mới đây, qua công tác tuần tra kiểm soát.
Công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Đã bắt giữ đối tượng Phùng Văn Thi.
Sinh năm 1993.
Và Đinh Tiến Trung sinh năm 2008.
Khi đang có hành vi trộm cắp xe máy trên địa bàn.
Thu giữ một dao gấp.
Kim thủy lực các loại.
Và vam phá khóa xe.
Do không có tiền tiêu xài.
Tiền tiêu xài.
Rủ anh Hưng đi.
Mở rộng điều tra, cơ quan chức năng xác định từ giữa tháng 5 năm 2023 đến nay.
Các đối tượng đã trộm cắp 10 xe máy rồi vận chuyển lên Sơn La bán cho Nguyễn Văn Trọng và Nguyễn Văn Nghị để bán sang Lào.
Đây chỉ là một trong nhiều vụ trộm cắp xe máy rồi tuôn ra nước ngoài thời gian gần đây.
Theo công an các địa phương, đa số các vụ trộm cắp xe máy do các băng nhóm gây ra đều có sự cấu kết giữa các đối tượng trong và ngoài địa phương, thậm chí cả người nước ngoài tham gia. Thủ đoạn của tội phạm thì nó đi tuần nên nó theo sát, nó thấy sơ hở là nó tiếp cận là nó thực hiện được luôn. Đấy thì cũng rất mong.
thậm chí cả người nước ngoài tham gia
Có thể thấy, bên cạnh sự nỗ lực của lực lượng chức năng để tránh trở thành nạn nhân của tội phạm trộm cắp.
Người dân cần nêu cao ý thức cảnh giác trong việc tự bảo quản tài sản của chính mình.